Tại Đắk Lắk, một đối tượng trong đường dây kỹ nữ và hẹn hò lừa đảo hơn 300 người, chiếm đoạt trên 200 tỷ đồng.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh ra quyết định khởi tố bắt tạm giam 4 tháng.
Đối tượng tên Vũ Duy Sơn, chú Hà Đông, Hà Nội. Sơn quen hai đối tượng tên Minh và Hùng đang sống tại Dubai.
Được các đối tượng giao cho điện thoại và 31 tài khoản ngân hàng. Hàng ngày thông qua ứng dụng kỹ nữ và hẹn hò.
Minh cùng đồng bọn dụ dỗ các nạn nhân tham gia chơi nạp tiền rồi chiếm đoạt. Sơn có nhiệm vụ chuyển số tiền người chơi đã nạp cho Minh.
Với thủ đoạn này, từ tháng 12 năm 2022 đến nay, Sơn giúp Minh và Hùng lừa hơn 300 người, chiếm đoạt trên 200 tỷ đồng.
Trong đó một bị hại ở Đắk Lắc bị lừa hơn 1 tỷ đồng.
Đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận Hải Châu vừa tổng kiểm tra và phát hiện hai cơ sở kinh doanh.
Dịch vụ thẩm mỹ làm đẹp trên địa bàn có nhiều dấu hiệu vi phạm.
Kiểm tra cơ sở LV Beauty and Clinic có địa chỉ tại K626/20A Trưng Nữ Vương, phường Hòa Thuận Tây.
Phát hiện cơ sở không phân loại mà để chung rác thải y tế nguy hại với rác thải thông thường.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở không cung cấp được giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh.
Chứng chỉ hành nghề, hợp đồng thu gom chất thải nguy hại. Ngoài ra cơ sở còn bày bán một số hóa mỹ phẩm.
Chất làm đầy da không rõ nguồn gốc. Kiểm tra sổ sách tại cơ sở July Beauty có địa chỉ 14 16 Bình Minh 1, phường Bình Thuận.
Lực lượng chức năng phát hiện cơ sở thực hiện thủ thuật tiêm trái phép các chất dưỡng da cho khách nhưng không có giấy phép khám.
Chữa bệnh, không có bác sĩ chuyên môn thực hiện. Ngoài ra cơ sở chưa cung cấp được hóa đơn chứng minh nguồn gốc của các sản phẩm bày bán.
Nhân viên không có các chứng chỉ đi kèm. Hiện công an quận Hải Châu đã lập biên bản, tạm giữ hàng hóa để tiếp tục xác minh theo quy định.
Công an thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An cho biết vừa mới phát hiện một hộ gia đình tại xã Quỳnh Vinh tập kết hàng tấn da trâu bò bốc mùi hôi thối và mỡ bẩn.
Tại nhà bà Hồ Thị Thương ở thôn 14 xã Quỳnh Vinh, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra và phát hiện bà Thương đang tập kết, kinh doanh hàng hóa là các sản phẩm động vật.
Tăng vật thu giữ khoảng 400 kg da trâu bò đang bốc mùi hôi thối, 1.400 kg mỡ bò mỡ lợn, 200 kg tóp mỡ lợn mỡ bẩn.
Bước đầu bà Thương khai nhận thu mua các loại sản phẩm trên để mục đích kinh doanh.
Sau khi mua về, bà Thương sẽ lọc lấy phần mỡ bò, mỡ lợn và chia lên thành dầu ăn, tóp mỡ để bán cho các quán ăn bình dân trong và ngoài tỉnh.
Da trâu bò sẽ được bán ra tỉnh Hưng Yên để làm da giày.
Một quả đồi lớn là đất sản xuất của người dân xã Nhân Cơ, huyện Đắk Rơ Lấp, tỉnh Đắk Nông vừa bị sạt trượt nghiêm trọng.
Khu vực mặt đất xuất hiện nhiều vết nứt két kéo dài.
Hơn 12 năm canh tác tại mảnh đất này, đây là lần đầu tiên chị Vi Thị Hậu ở thôn 17 xã Nhân Cơ chứng kiến sự bất thường của địa chất.
Vườn đất rẫy của chị xuất hiện tình trạng sụt lún khoảng 10 ngày nay.
Ban đầu vết nứt nhỏ, ngắn, nhưng khoảng 3 ngày trở lại đây, tình trạng sụt lún ngày càng nghiêm trọng.
Có một số đoạn sụt lún sâu từ 1 đến 2 mét.
Tình trạng sạt trượt diễn ra rất nhanh.
Sau mỗi đêm, các vết nứt ngày càng mở rộng.
Hiện có rất nhiều cây sầu riêng hồ tiêu giai đoạn kinh doanh đổ nghiêng ngả, gây thiệt hại lớn.
Tại hiện trường, hàng loạt vết nứt lớn nhỏ trên mặt đất.
Có vị trí đất sụt xuống quá đầu người.
Ngoài phần đất rẫy của chị Hậu, hai hộ dân khác có đất liền kề cũng bị sụt lún nghiêm trọng.
Trên bề mặt đất xuất hiện rất nhiều vết nứt, kéo dài trên diện rộng khoảng 9 hectare.
Thực ra thì bây giờ không thể ước tính được nó bao nhiêu, chưa tính được, tại vì là nó sập quá nhanh, nó đến đột ngột.
Cho nên là mình cũng rất chi là bàng hoàng và lo sợ và không biết là bây giờ cả nhà trông vào cái miếng đất này thôi.
Để đảm bảo an toàn, chính quyền địa phương đã yêu cầu các hộ dân sinh sống trong khu vực sụt lún di rời đến nơi ở mới.
Sau khi nhận được tin báo của thôn trưởng thôn 17 báo về tình hình sạt lở là chúng tôi khẩn trương cho.
Địa chính, dân quân và các bộ phận thường trực chạy vào để mà kiểm tra, ghi nhận.
Sau khi ghi nhận xong thì chúng tôi đã làm báo cáo khẩn trương gửi về cho Ban phòng chống thiên tai huyện Đắk R'lấp.
Phòng nông nghiệp và phòng kinh tế hạ tầng.
Chính quyền thì rất mong là các cơ quan chuyên môn về kiểm tra lại tình hình, ghi nhận và kiểm tra trắc địa.
Để mà có một cái kết luận thông báo lại cho bà con để mà người ta yên tâm và ra xác định rõ cái nguyên nhân.
Vì sao xảy ra cái.
Trước đó, từ đầu tháng 8 đến nay, do ảnh hưởng của mưa lũ kéo dài.
Tại nhiều khu vực của tỉnh Đắk Nông đã xảy ra tình trạng sạt trượt, sụt lún bất thường.
Điển hình là tại hồ chứa nước Đắc Tinh, huyện Đắk Long, đường Hồ Chí Minh đoạn qua thành phố Gia Nghĩa.
Và tại xã Quảng Trực, huyện Tuy Đức.
Trước thực trạng trên, ngành chức năng cần sớm xác định nguyên nhân sạt trượt.
Và có các khuyến cáo phù hợp để người dân, chính quyền các địa phương yên tâm sản xuất.
Thưa quý vị, lực lượng chức năng tỉnh Đắk Lắk đang tích cực điều tra xử lý vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Trên đường tránh thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk, làm 13 người thương vong.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 13 h 40 chiều nay 8 tháng 10.
Tại km 13+800 đường tránh thị xã Buôn Hồ.
Vào thời điểm này, xe tải do ông Phạm Văn Huân quê tỉnh Thái Nguyên điều khiển.
lưu thông theo hướng Gia Lai đi Đắk Lắc.
Khi đến địa điểm trên đã bất ngờ tông vào xe khách.
Do tài xế Phạm Phú Quý, chú thành phố Buôn Ma Thuột điều khiển, lưu thông theo hướng ngược lại.
Trên xe khách chở theo 12 người.
Cú tông mạnh khiến xe khách bị biến dạng, nhiều hành khách bị thương.
Ngay sau đó, người đi đường và lực lượng chức năng đã có mặt đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Theo lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa Thiện Hạnh, thành phố Buôn Ma Thuột cho biết.
Chiều cùng ngày, bệnh viện đã tiếp nhận 13 bệnh nhân trong vụ tai nạn giao thông.
Trong đó một ca đã tử vong trước lúc vào bệnh viện.
Một trường hợp bị thương rất nặng đang được các bác sĩ cấp cứu tích cực.
Lạng lách trên đường phố, thông chốt kiểm soát và đâm bị thương cán bộ công an.
Một thanh niên vừa bị tổ công tác thuộc công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương khống chế, bắt giữ.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Đức Hiếu, trú tại phường Nam Đồng, thành phố Hải Dương.
Trước đó vào hồi 21 h 30 phút ngày bảy tháng 10, tổ công tác 151 thuộc công an thành phố Hải Dương.
Làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm tại đường.
Trường Trinh thuộc phường Tân Bình, thành phố Hải Dương.
Thì phát hiện một nam thanh niên điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 34 B 4.
Không đội mũ bảo hiểm chạy với tốc độ nhanh đi từ hướng phòng xuyến về phía chốt kiểm soát.
Cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Hải Dương đã ra tín hiệu.
Yêu cầu đối tượng dừng xe để kiểm tra đo nồng độ cồn.
Tuy nhiên đối tượng không chấp hành và tiếp tục điều khiển xe bỏ chạy về phía trước.
Đâm thẳng vào người đồng chí Trung tá Đặng Xuân Hoàn.
Làm đồng chí Hoàn bị thương phải đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa tỉnh.
Kết quả kiểm tra nồng độ cồn của Nguyễn Đức Hiếu là 0,375 mg trên một lít khí thở.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa triệt phá thành công một nhóm.
Chuyên chế tạo, mua bán, tàng trữ vũ khí quân dụng và bắt giữ hai đối tượng.
Gồm Hoàng Đình Nam, 35 tuổi, trú tại xã Cư Giang, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Và đối tượng Hoàng Văn Vũ, 24 tuổi, trú tại phường Đông Hải 1, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Theo điều tra ban đầu, ngày 28 tháng 7, qua công tác trinh sát trên không gian mạng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện một nhóm đối tượng có hành vi chế tạo.
Tàng trữ và mua bán trái phép vũ khí quân dụng nên tiến hành xác minh.
Thu thập chứng cứ và xác lập chuyên án đấu tranh.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, chỉ sau một thời gian ngắn.
Lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng chuyên chế tạo, mua bán, tàng trữ súng quân dụng.
Là Hoàng Đình Nam ở xã Cư Giang, huyện Eka, tỉnh Đắk Lắc.
Tại cơ quan công an, Nam khai nhận đầu năm 2023 do cần tiền để trang trải cuộc sống.
Nên đã nảy sinh ý định chế tạo các loại súng quân dụng.
Sau đó, Nam giao bán trên các trang mạng xã hội cho nhiều đối tượng ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Lên mạng xem và có mua mấy khẩu súng bi sắt của một số đối tượng trên Facebook. Vì trước đây là em làm thợ cơ khí.
Thì em có mua về xong em có đồ chế lại từ bắn đạn bi chuyển qua bắn đạn thể thao.
Xong em này rao bán trên các trang mạng xã hội.
Một số người họ ở các tỉnh miền Bắc với các tỉnh miền Nam đặt mua.
Thì họ chuyển khoản cho em và em gửi súng cho họ.
Qua những cái đường chuyển phát nhanh, nhà xe.
Mỗi khẩu súng em mua từ 5 đến 7 triệu.
Xong về em đồ chế xong rồi là em bán từ giá từ 8 đến 9 triệu.
Từ đầu năm đến nay, Nam đã chế tạo và mua bán được 13 khẩu súng các loại.
Trong đó có 9 khẩu súng quân dụng, gồm 2 súng AK, 1 K54, 6 khẩu súng dạng rulo ổ quay.
Đã được độ chế bắn đạn nổ, có tính năng tác dụng tương tự vũ khí quân dụng.
Và gần 820 viên đạn các loại.
Mở rộng điều tra, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đã cử một tổ công tác.
Ra thành phố Hải Phòng và bắt giữ thành công đối tượng Vũ.
Bước đầu Vũ khai nhận do cần tiền tiêu xài nên đã lên mạng xã hội tìm mua hai khẩu súng của Nam.
Để về bán lại kiếm lời.
Số đối tượng này thì qua công tác xác minh làm rõ và đã triệt phá được số đối tượng này.
Tôi đánh giá cái mức độ rất nguy hiểm cho cái tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Cũng như là tình hình an ninh trật tự trên địa bàn cả nước.
Tại vì khi mà những cái khẩu súng này được đối tượng Nam bán cho những cái đối tượng khác.
Ở nhiều địa phương thì có thể những cái đối tượng này sẽ sử dụng những cái khẩu súng đã mua được.
Để thực hiện những cái hành vi phạm tội có thể là từ nghiêm trọng và rất nghiêm trọng.
Tại vì những cái khẩu súng này thì có cái tính sát thương rất là cao.
Khi các đối tượng sử dụng những khẩu súng này thì có thể là dẫn đến những hậu quả là làm chết người.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 9 khẩu súng.
Chín viên đạn ak, hơn 820 viên đạn các loại, 50 triệu đồng.
Cùng nhiều dụng cụ cơ khí, máy tiện dùng để chế tạo súng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đã bàn giao hồ sơ, đối tượng và tang vật.
Cho phòng an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk để tiếp tục điều tra mở rộng.
Hai đối tượng có hành vi hoạt động tín dụng đen với lãi suất lên đến trên 160% một năm.
Vừa bị đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Hai đối tượng Dương Phan Quốc Minh và Phùng Quang Linh cùng chú Sơn Tây, Hà Nội.
Rủ nhau vào Đà Nẵng hoạt động cho vay lãi nặng.
Qua hình thức phát tờ rơi, đăng thông tin quảng cáo trên các trang mạng xã hội cho vay tiền nhanh.
Cả hai đã cho hơn 100 người ở Đà Nẵng vay tiền với lãi suất từ 182,5% đến 268,38% một năm.
Số tiền cho vay gần 1 tỷ đồng.
Thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Tình trạng thanh thiếu niên thường tụ tập thành nhiều nhóm điều khiển mô tô, xe gắn máy.
Khi chưa có giấy phép lái xe, không đội mũ bảo hiểm chạy với tốc độ cao.
Lạng lách đánh võng nẹp bô trên các tuyến đường gây mất trật tự an toàn giao thông, gây ra nhiều bức xúc trong dư luận.
Và trước tình hình trên, lực lượng công an thành phố đã tích cực ra quân tuyên truyền và xử lý vi phạm.
Đây là những hình ảnh được ghi nhận trên một số tuyến đường thuộc địa bàn thành phố Đông Hà.
Được người tham gia giao thông ghi lại và gửi cho lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố.
Tiếng gầm rú của xe mô tô đinh tai nhức óc, nhiều người dân cung cấp thông tin về tình trạng này, bày tỏ sự bức xúc.
Tình hình học sinh trên tuyến đường giao thông như đường Hùng Vương, Nguyễn Trãi và đường Chánh.
Các học sinh thường dùng xe phân khối lớn chạy trên trục đường, ép bô và chạy tốc độ cao.
Làm ảnh hưởng đến những người giao thông trên đường.
Với tình hình thực tế đó, chúng tôi là người dân kiến nghị với cơ quan chức năng tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát, ngăn chặn những trường hợp và xử lý đúng mức.
Các nhóm đối tượng thường sử dụng các loại xe nhỏ gọn, chạy tốc độ cao, có thể dễ dàng lạng lách, đánh võng, tránh được sự truy đuổi của lực lượng công an.
Một số tuyến đường thường xuyên xảy ra tình trạng này như tuyến đường Hùng Vương, quốc lộ 9, đường Trần Hưng Đạo, Trần Bình Trọng, đoạn đường khu vực công viên Phi Đen, khu vực đập ngăn mặn thuộc địa bàn phường 3, thành phố Đông Hà.
Để chấm dứt tình trạng nhức nhối trên, Công an thành phố Đông Hà đã mở đợt cao điểm thực hiện các giải pháp phòng ngừa, ngăn chặn, xử lý tình trạng thanh thiếu niên, học sinh tụ tập sử dụng phương tiện phóng nhanh, lạng lách, đánh võng, vượt ẩu, gây mất trật tự an toàn giao thông.

Chủ động bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện để khắc phục sự cố, đảm bảo giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính khi xảy ra mưa lớn. Đồng thời các bên liên quan triển khai biện pháp tiêu úng, bảo vệ sản xuất, phòng chống ngập úng.